Trước đây, xã Bùm Tở, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu là địa bàn tiềm ẩn nhiều nhân tố gây mất ổn định về an ninh trật tự.
Tệ nạn ma túy diễn biến phức tạp, hoạt động lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo để tuyên truyền đạo trái pháp luật diễn ra khó lường.
Nhờ xác định địa bàn trọng điểm và xử lý tốt điểm nóng mà đến nay Bùm Tở đã có sự chuyển biến tích cực, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với đặc thù dân số chủ yếu là đồng bào La Hủ, một dân tộc đặc biệt khó khăn chỉ có ở huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và thiếu hiểu biết của bà con để lôi kéo, dụ dỗ người dân mua bán sử dụng ma túy.
Nhờ sự vào cuộc của các ngành các cấp và đặc biệt là lực lượng công an trong việc tuyên truyền vận động và đấu tranh với các loại tội phạm.
Mà đến nay, tình hình an ninh trật tự ở các bản của xã Bùm Tở đã có chuyển biến tích cực.
Trước đây thì tình hình an ninh trật tự với lại ma túy đậu trái phép thì cũng rất là phức tạp.
Từ khi công an lên sau họ xuống tuyên truyền sau là bây giờ vừa được đến nay là an ninh trật tự của bản là ổn định.
Sau 3 năm thực hiện đề án chuyển hóa địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự.
Gần 100 hộ dân theo đạo lạ Xẻ A đã được tuyên truyền vận động, ký cam kết lập lại bàn thờ tổ tiên theo đúng phong tục tập quán của dân tộc La Hủ.
Đồng thời, hàng chục vụ trộm cắp và mua bán tàng trữ ma túy đã được lực lượng an ninh khám phá, đấu tranh xử lý.
Chúng tôi đã tham mưu và lựa chọn xã Bum Tở là xã thực hiện cái đề án chuyển hóa địa bàn.
Có thể nói rằng là sau 3 năm triển khai thì cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Bùm Tở đã có những cái chuyển biến rất là tích cực.
Với việc thực hiện tốt các biện pháp nghiệp vụ, cử những cán bộ có năng lực.
Am hiểu địa bàn và phong tục tập quán, xuống tận từng hộ dân, vừa tuyên truyền vận động, vừa nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân.
Để xử lý rứt điểm các vụ việc, các điểm nóng về an ninh trật tự.
Chính những giải pháp này đã chuyển hóa mạnh mẽ, đưa địa bàn phức tạp về an ninh trật tự trở về bình yên.
Qua đó giúp người dân yên tâm phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.